Tiếp tục thông tin về phương án xử lý sạt lở trên tuyến quốc lộ 91 thuộc địa bàn tỉnh An Giang.
Hôm nay đoàn công tác tỉnh ủy tỉnh An Giang đã tiến hành khảo sát các đoạn đường bị ảnh hưởng.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị có liên quan tổ chức xử lý tạm thời các đoạn bị sạt lở.
Cụ thể, tỉnh An Giang đã tạm ứng hơn 25 tỷ đồng để thực hiện việc xử lý khẩn cấp khu vực có nguy cơ sạt lở.
Trên tuyến quốc lộ 91, đoạn qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Ngay trong ngày 30 tháng 7, ngành chức năng của tỉnh An Giang đã phối hợp với các đơn vị thi công xử lý khu vực sạt lở.
bằng cách thả bao cát để gia cố đường bờ nhằm ổn định mái ta lui, hạn chế sự phát triển của các vết nứt.
Đang đe dọa gây sạt lở quốc lộ 91.
Ngành chức năng của tỉnh phối hợp với Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Ban Quản lý Dự án 7 Bộ Giao thông Vận tải.
Khẩn trương hoàn thành đấu nối tuyến tránh khu vực sạt lở, đoạn từ cầu Bình Mỹ tới cầu Cây Dương mới.
Để phân luồng giao thông qua khu vực có nguy cơ sạt lở.